Ngày nghỉ đầu tiên của dịp Tết Dương lịch, nhiều tỉnh thành miền Trung đã có mưa do không khí lạnh tăng cường xuống.
Một số nơi ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi có mưa lượng khá từ 22 đến 39 mm trong 20 tiếng.
Ở nửa phía Bắc trời vẫn khá rét khi dự báo nhiệt độ cao nhất tại các thành phố Thanh Hóa, Vinh, Đồng Hới, Huế trong khoảng từ 18 đến 22 độ C.
Lùi xuống Đà Nẵng trời lạnh 23 độ C, Quy Nhơn, Nha Trang nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 28 độ C.
Khắp các vùng biển từ Vịnh Bắc Bộ xuống đến Cà Mau đều cảnh báo có gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Ngoài khơi huyện đảo Hoàng Sa, trời ít mưa, gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động.
Còn ở huyện đảo Trường Sa có mưa rải rác, làm tầm nhìn giảm thấp từ 4 đến 10 km.
Lưu ý ở phía Tây gió có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.